Ba đối tượng trong hai chuyên án ma túy lớn vừa bị công an huyện Mường Nhé và công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên bắt giữ, thu một bánh heroin và 20.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 28 tháng 6, tại khu vực bản Huẩy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, lực lượng công an đã bắt hai đối tượng là Thảo A Vư sinh năm 1994 và Lý A Trinh sinh năm 2000, đều trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu 18.000 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Ngày 29 tháng 6 tại tổ dân phố 4 phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, Công an thành phố Điện Biên Phủ đã bắt giữ đối tượng Ma Văn Hồng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, thu một bánh heroin và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Hồng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Việt Nam sang Trung Quốc qua đường Hà Giang với số tiền công là 40 triệu đồng.
Hiện các đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.